Sân khấu Lệ Ngọc đã chính thức công diễn vở kịch Tấm Cám.
Dù vở kịch vẫn dựa theo chuyện cổ tích và vẫn trung thành với tinh thần nhân văn trong câu chuyện.
Nhưng mang tính hiện đại hơn, gần gũi hơn với thời đại ngày nay.
Vở kịch Tấm Cám được nhà văn Nguyễn Hiếu phỏng tác từ truyện cổ tích Tấm Cám nổi tiếng của Việt Nam.
Và được đạo diễn bởi tiến sĩ Chua Supong người Singapore.
Trong vở kịch Tấm Cám có nhiều điểm đổi mới để phù hợp với cuộc sống đương đại.
Những chi tiết bạo lực không phù hợp với trẻ em được lược bỏ.
Ngoài ra, vở diễn cũng không có sự xuất hiện của ông Bụt mà thay vào đó là hình ảnh của mẹ Tấm.
Qua đó vở diễn muốn tô đậm hình ảnh tình mẫu tử.
Ngoài ra, vở kịch cũng được thêm nhiều phân đoạn múa và hát để hấp dẫn khán giả nhí.
Bên cạnh không khí sôi động, vở kịch có những khoảng lặng vừa đủ để khán giả nhí suy ngẫm.
Về những giá trị đạo đức và cách sống đẹp với cách tiếp cận nhân văn và mới mẻ.